Nóng giận thì mất khôn, nhất là sau những chén rượu ly bia càng đẩy mâu thuẫn lên cao trào dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Tại Kiên Giang, sau khi nhậu xong lại thêm có mâu thuẫn từ trước đó, cho nên đối tượng Phạm Văn Hoài đã đâm bạn tử vong.
Sau một tuần nghị án, vào ngày 21 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Phạm Văn Hoài, 25 tuổi.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang 13 năm tù về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại số tiền trên 200 triệu đồng.
Theo cáo trạng, Hoài và Phong là bạn và cả hai phát sinh mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Vào tối ngày 16 tháng 7 năm 2020, sau khi uống rượu, Hoài lấy hai con dao bỏ vào túi quần rồi đi đến nhà của Phong.
Khi gặp Phong đứng trước cửa nhà, Hoài đã lấy dao kề vào cổ đe dọa thì bị người nhà của Phong can ngăn và tước dao trên tay của Hoài.
Ngay sau đó Phong chống trả, lấy điện thoại, ghế ném và đánh vào mặt đầu của Hoài.
Tức giận, Hoài lấy con dao còn lại trong túi quần đâm nhiều nhát vào người làm Phong.